Bức tranh kinh tế 2 tháng đầu năm 2019 tương đối khởi sắc khi mà thị trường xuất khẩu đã nhộn nhịp ngay từ đầu năm.
Và ngoài ra thì đây cũng là tháng đón lượng khách quốc tế lớn nhất từ trước đến nay.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia kinh tế, kinh tế ở trong nước thì còn nhiều khó khăn, tiềm ẩn rủi ro, cần phải có giải pháp kịp thời.
Trong 2 tháng đầu năm nay, kinh tế vĩ mô ổn định trong bối cảnh tỷ lệ lạm phát ở mức thấp.
Một số lĩnh vực có sự tăng trưởng đột phá so với 2 tháng đầu năm hai nghìn mười chín.
Như du lịch đón lượng khách quốc tế lớn nhất từ trước tới nay với khoảng 1,59 triệu lượt.
Thu hút đầu tư nước ngoài tăng mạnh với 690 dự án cấp mới tăng vốn và góp vốn mua cổ phần và hơn 1.000 dự án góp vốn mua cổ phần.
Số lượng các doanh nghiệp đăng ký mới, doanh nghiệp quay lại hoạt động tăng rất là mạnh.
Nhất là doanh nghiệp quay lại hoạt động tăng khoảng trên 30-40%.
Tổng vốn cũng như là các cái hoạt động mà đầu tư khu vực tư nhân tăng rất là mạnh.
Và với tinh thần đấy nữa thì cái khu vực FDI đó cũng có những cái điểm rất tích cực.
Sự gia tăng mạnh mẽ cả đầu tư mới, cả mở rộng cũng như là cả mua bán cổ phần.
Và nó tạo ra những cái điểm gọi là hy vọng của cả năm tiếp tục đột phá mạnh hơn 2018.
Các chuyên gia cũng nhấn mạnh tới một loạt tín hiệu tích cực mới.
Tạo động lực và kỳ vọng mới cho tăng trưởng kinh tế.
Nhất là trong cải cách môi trường đầu tư, khởi nghiệp sáng tạo, phát triển nông nghiệp và dịch vụ công nghệ cao.
và tạo động lực và kỳ vọng mới cho tăng trưởng kinh tế
tạo lập các chuỗi cung ứng liên kết cũng như trong kinh tế đối ngoại
tuy vậy nên kinh tế vẫn còn tồn tại không ít những rủi ro

tạo động lực và kỳ vọng mới cho tăng trưởng kinh tế